Trong các ngày từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 6, mưa kèm theo rông sét tại Hà Giang đã làm 8 người thương vong và nhiều tài sản của nhân dân bị hư hỏng.
Trong đó, hai người bị sét đánh chết là anh Xèo Sào Hòn, 23 tuổi, tại thôn Nậm Mái, xã Kim Ngọc, huyện Bắc Quang và bà Thào Thị Vừ, 51 tuổi, tại xã Lao Và Chải, huyện Yên Minh. Mưa lớn, nước sông Lô chảy xiết, làm lật thuyền của hai bố con ông Nguyễn Văn Chi, 49 tuổi, và con trai ông Chi là Nguyễn Văn Tuấn, 21 tuổi, tại xã Tân Thành, huyện Bắc Quang, làm hai bố con ông Chi tử vong. Về giao thông,

trong đó hai người bị xét đánh chết là anh xèo sào hòn hai mươi ba tuổi tại thôn nạm mái huyện yên minh